không biết còn bao nhiêu địa phương trong cả nước vẫn còn tồn tại những khu dân cư thôn xóm không có nước sạch để sinh hoạt
Có nước sạch để sinh hoạt. Nằm cách trung tâm thủ đô Hà Nội chỉ hơn 10 km, nhưng chưa bao giờ các hộ dân ở xã Vân Canh, huyện Hoài Đức được sử dụng nguồn nước sinh hoạt của nhà máy.
Nhà nào cũng như nhà nào đều phải tự trang bị cho gia đình mình một bể lọc nước giếng khoan thủ công như thế này.
Đến nay, các hộ gia đình ở xã Dương Huy, thành phố Cẩm Phả vẫn trong tình trạng khát nguồn nước sạch phục vụ cho cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Nguồn nước duy nhất các hộ sử dụng vẫn là giếng đào, giếng khoan. Tuy nhiên, điều đáng quan ngại là nguồn nước này đang ngày càng bị ô nhiễm.

Trong khi hàng nghìn hộ dân của xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì, Hà Nội không có đủ nước sạch để sinh hoạt.
Thì thiết bị bơm tại trạm trung chuyển nước sạch của xã lại hoen rỉ mốc meo và luôn trong tình trạng cấp nước nhỏ giọt.
Được biết, trạm trung chuyển này được xây dựng từ nguồn vốn ngân sách của thành phố Hà Nội và đưa vào vận hành từ năm 1996.
Nhằm cung cấp nước sạch cho ba thôn trong xã Vĩnh Quỳnh. Tuy nhiên, trạm đã xuống cấp sau ít năm sử dụng.
Đêm hôm bơm nước đi kiểm tra thấy chỗ nào nó rò rỉ thì mai lại xin ủy ban cho kinh phí sửa.
Không tìm thấy thì nó cứ chảy đi. Nên tôi nói ngay ở trong cái đội 2 Quỳnh Đô, ngay trạm nước này.
Mà ở trong bây giờ người ta phải hút thì mới có, còn nó chỉ chảy ra như là mình ở rót ấm nước chè ra sân thôi đấy.
Trạm Vĩnh Quỳnh đó là một cái trạm trung chuyển, nó lấy nước từ cái thị trấn Văn Điển.
Và cái trạm này thì cũng là đầu tư cũng xây dựng cũng là lâu rồi.
Và cái sự xuống cấp nó thì là đương.
Thế và thứ hai nữa là huyện Thanh Trì thì cũng có những cái định hướng là thay thế dần các cái công trình cấp nước mà nhỏ lẻ quy mô thôn ấy.
Xây dựng từ những năm 98 2000 thì dần dần sẽ là hòa mạng với nước sông Đà.
Tính riêng tại thủ đô Hà Nội, trong 5 năm trở lại đây, ngân sách thành phố đã đầu tư ước khoảng 120 tỷ đồng để xây dựng các công trình cấp nước.
Theo kết quả giám sát những tháng đầu năm 2016 của Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân thành phố.
Tỷ lệ người dân nông thôn được sử dụng nước sạch theo quy chuẩn Việt Nam 02 là rất thấp, chỉ đạt 35.
Trong khi đó, nhiều trạm cấp nước trị giá hàng chục tỷ đồng xây dựng xong vẫn chưa thể vận hành.
Điển hình là công trình nhà máy cấp nước sạch thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức, khởi công xây dựng với số tiền lên tới 40 tỷ đồng.
Nhưng người dân vẫn rất khát nước sạch.
Hay trạm cấp nước thôn Bảo Lộc, xã Võng Xuyên, huyện Phúc Thọ.
Sau khi xây dựng xong, chỉ vận hành được 6 tháng là dừng.
Hiện trạm này không cung cấp nước cho người dân mà chỉ cung cấp nước cho trường mầm non Võng Xuyên B với lưu lượng khoảng 500 mét khối một tháng.

hiện trạm này không cung cấp nước cho trường mầm non võng xuyên b với lưu lượng khoảng năm trăm linh m ba một tháng
Phí đang là nghịch lý khó chấp nhận. Đầu tháng 5 vừa qua, Ngân hàng Thế giới công bố một bản báo cáo. Theo đó, tại nhiều vùng đất rộng lớn của thế giới, tăng trưởng kinh tế có thể giảm đáng kể vào giữa thế kỷ này do tình trạng khan hiếm nước ngọt, hậu quả của biến đổi khí hậu.
Trong khi đó, hiện có khoảng 1/4 dân số thế giới, tương đương với 1,6 tỷ người, đang sống ở các quốc gia khan hiếm nguồn nước.
Mỗi năm, ước tính có hơn 1,6 triệu trẻ em trên thế giới tử vong do thiếu vệ sinh và thiếu nước sạch.
Tổ chức Nông lương của Liên Hợp Quốc FAO cảnh báo trong 15 năm tới sẽ có gần 2 tỷ người phải sống tại các khu vực khan hiếm nguồn nước và 2/3 cư dân trên hành tinh có thể bị thiếu nước.
Việt Nam liệu có nằm trong số các quốc gia khan hiếm nguồn nước hay không?
Hiện nay theo một đầu người trong một năm thì theo những cái tài liệu nghiên cứu thì chúng tôi thống kê lại là khoảng 8.500 cho đến 9.000 mét khối ngày.
Đánh giá của hội nghị quốc tế thì người ta rút ra thế này.
Nước nào mà có cái mức đảm bảo nước trong một đầu người dưới 4.000 mét khối người thì thuộc loại là thiếu nước.
Và nếu nhỏ hơn 2.000 mét khối người một năm thì thuộc lại là hiếm nước.
Nước ta thì với con số như chúng tôi vừa nêu những cái kết quả nghiên cứu của một số cơ quan như vậy thì thuộc về loại phong phú, tương đối phong phú nước.
Tuy nhiên theo cái tài liệu mà tôi được nghe và đã thu được vào cái năm 2003 thì cái tài liệu công bố của một cái tổ chức nghiên cứu về nước ở bên cạnh Liên Hợp Quốc thì người ta công bố là Việt Nam đó thuộc về nước có cái độ giàu nước trung bình.
Thế thì thực ra mà nói như vậy thì chúng ta cũng chỉ nên nhận là mức tương đối khá cho đến trung bình.
Mặc dù được đánh giá là có nguồn nước tương đối đa dạng, nhưng có một thực tế rằng.
Chỉ trong khoảng 10 năm trở lại đây, lượng nước thải ở nước ta đã tăng lên gấp hơn 3 lần tại các khu đô thị, khu công nghiệp.
Một tỷ lệ đáng kể trong số này không được xử lý hoặc xử lý nửa vời, sau đó xả trực tiếp ra môi trường, gây suy thoái nghiêm trọng nguồn nước.
Tổng trữ lượng nước mặt của Việt Nam là khoảng 830 đến 840 tỷ mét khối, trong đó có khoảng 63% lượng nước là từ nước ngoài chảy vào nước ta.
Dân số tăng cùng với quá trình đô thị hóa, công nghiệp hóa.
Đã khiến nhu cầu dùng nước tăng nhanh, hiện đã vượt mức 50% lượng nước sản sinh trên lãnh thổ nước ta.
Tỷ lệ này lên tới gần 90% vào mùa khô.
Tình trạng hạn hán thiếu nước chắc chắn sẽ còn tiếp diễn, chứ không chỉ là thiên tai của riêng năm nào.
Báo cáo mới nhất từ Tổng cục Thống kê cho hay, tính đến hết kỳ thống kê tháng 4 năm 2000.
Tổng thiệt hại do hạn hán xâm nhập mặn ở các địa phương trên cả nước đã lên tới gần 6,4 nghìn tỷ đồng.
Và chắc chắn chưa dừng ở con số này.
Nó không đáp ứng được thì điều gì sẽ xảy ra? Ngay cả theo như dự báo của các cái mục tiêu của Liên Hợp Quốc đến năm 2000.
Người ta đề ra 17 cái mục tiêu, trong đó thì rất nhiều mục tiêu liên quan đến việc khai thác sử dụng nước và phát triển cái nguồn nước.
Người ta cũng dự báo rằng đến năm 2030 thì hầu hết các quốc gia trên thế giới đều thiếu nước.
Và Việt Nam cũng không thể tránh được cái tình trạng thiếu nước nếu như ta không có những giải pháp về quản lý, khai thác cũng như là trữ nước.
Và giảm thiểu cái ô nhiễm ở các cái nguồn nước để khôi phục nó lại để sử dụng cho các mục đích sinh hoạt cũng như là sản xuất.
Vâng, thưa ông, vậy thì luật tài nguyên nước đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Nhiều văn bản khác nhau cũng đã được ban hành. Điều này là đánh dấu sự thay đổi rõ rệt về tư duy quản lý nguồn tài nguyên nước.
Nhưng mà dường như là vẫn còn chưa đủ để có thể bảo vệ được nguồn tài nguyên nước của Việt Nam.
Thì ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào ạ?
Các cái hệ thống văn bản mà liên quan đến bảo vệ nguồn nước thì ở Việt Nam cũng đã được ban hành và cũng tương đối là đầy đủ.
Và cũng đã phân rõ những cái trách nhiệm, ai là người gây ô nhiễm thì người đấy sẽ có trách nhiệm và người đấy là phải trả tiền để khôi phục.
Tuy nhiên thì để mà những cái quy định đấy để đi vào được cuộc sống thì ta vẫn còn những cái tồn tại.
Thứ nhất là cái đất nước ta đang trong cái thời kỳ mà đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội và dẫn đến cái việc khai thác sử dụng nước gia tăng.
Thì cái việc xả nước thải là cũng gia tăng. Và xả nước thải thì ô nhiễm nguồn nước.
Tuy nhiên thì yêu cầu về những cái phát triển hạ tầng để mà xử lý nước thải, xử lý các cái sự cố.
Môi trường thì nó cũng chưa được theo kịp. Cùng với đó là những cái phát triển về các cái hệ thống mà quan trắc, giám sát cũng như là cảnh báo về ô nhiễm nguồn nước ta cũng không theo kịp.
Do đó đấy là những cái vấn đề mà thời gian tới cũng như là về lâu dài ta phải đạt được.
Một điểm nữa là để mà bảo vệ được cái nguồn tài nguyên nước thì nó phải xuất phát từ cái ý thức, từ cái nhận thức.
Của người dân cũng như là của các cái tổ chức cá nhân mà có những cái hoạt động mà có thể gây ô nhiễm nguồn nước.
Thưa ông, tại sao giá nước ngày càng tăng? Nhiều năm nay người dân phải chịu giá nước tính theo bậc thang.
Phải trả giá nước cao hơn mà nước vẫn không có để dùng. Theo ông, nguyên nhân tại sao?
Đúng là khi mà mọi thứ nó trở nên khan hiếm thì nó sẽ liên quan đến cái việc giá nó sẽ gia tăng.
Cái đấy là những cái về quy luật.
Và nó có một đặc điểm nữa.
Là không phải cứ trả giá cao thì có nước để mà sử dụng, bởi vì nó xuất phát từ những cái đặc điểm của từng cái vùng.
Nó có được cái điều kiện khai thác cũng như là cung cấp nước hay không.
Ví dụ như ở những cái vùng mà thiếu nước, như ví dụ như vùng núi cao, có thể ngay dưới chân người ta là cái nguồn nước ngầm, nước dưới đất.
Tuy nhiên thì để mà khai thác được nó thì người ta phải khoan những giếng sâu hàng trăm mét hoặc là vài trăm mét.
Ta không nên sử dụng cái nguồn nước như thế vì nó sẽ không có hiệu quả kinh tế.
Vì những cái vùng như thế thì dân cũng phân bố rất là thưa, là một công trình đầu tư rất nhiều nhưng mà chỉ cung cấp cho được một số ít hộ thì nó cũng đấy không phải là giải pháp thông minh.
Thế còn ví dụ như ở vùng Tây Nguyên cũng thế.
Cái mạng sông suối trong đấy thực sự là sông suối có nước, nhưng mà người dân thì ở trên vùng cao để mà đi xuống tiếp cận với cái nguồn nước ở sông.
Người ta cũng phải đi xuống sâu có khi đến hàng trăm mét.
Thì với những cái vùng như thế chỉ có giải pháp.
Một là phải chuyển nước từ nơi khác về để mà cung cấp cho cái nhu cầu về sinh hoạt hoặc là sản xuất.
Hai nữa là phải thay đổi những cái công nghệ, ví dụ như là lọc nước từ nước ô nhiễm, từ nước mặn thành nước ngọt để sinh hoạt.
Và cái thứ hai nữa là khi mùa mưa, mùa lũ đấy thì có nước, ta phải có những giải pháp trữ nước để mà cấp nước cho cái khu vực đấy.
Thưa ông, Việt Nam cần phải làm gì để đạt được mục tiêu giảm tỷ lệ thất thoát nước xuống 15% vào năm 2020?
Vừa rồi thì chính phủ cũng đã ban hành cái chương trình về quốc gia về chống thất thoát nước.
Thì ở trong đấy cũng đề ra cái mục tiêu là đến năm 2025 là sẽ giảm xuống cái tỷ lệ thất thoát xuống 15%.
Để đạt được cái mục tiêu này thì nhiệm vụ chính nó bao gồm cái thứ nhất là về cái hoạt động về nâng cao cái nhận thức của cộng đồng.
Thì nó phải xuất phát từ cái người sử dụng nước phải biết tiết kiệm.
Ví dụ như ở một số nước trên quốc tế, người ta thấy rằng khi nào mà cần nước, ví dụ như người ta sờ tay vào vòi nước thì nước nó mới chảy, còn rút ra thì là nó không chảy nữa.
Đấy là những cái giải pháp ý thức của cộng đồng người ta đã đạt đến những cái trình độ cao như thế.
Giải pháp thứ hai nữa là phải nâng cao các cái năng lực quản lý cho các cái đơn vị cấp nước.
Thì ở đây cái giải pháp thứ hai này thì chủ yếu tập trung vào các cái về các cái cơ quan quản lý rồi các cái cơ quan kinh doanh về nguồn nước.
Thì ta cũng phải có những cái kế hoạch cũng như có các cái chương trình để làm thế nào nó có cái lộ trình để giảm được cái việc thất thoát nước.
Và cái giải pháp thứ ba nữa là phải xây dựng các cái cơ chế.
Để mà tập trung vào cái việc chống thất thoát nước.
Ví dụ như các cái hình thức, các cái chính sách như xử lý các cái vi phạm về thất thoát nước, lãng phí nước.
Và cái nhóm giải pháp cuối cùng là cái việc nâng cao cái hạ tầng kỹ thuật cấp nước cũng như là các cái hạ tầng về giám sát thất thoát nước.
Trong những cái năm vừa rồi thì trừ một số những cái đô thị lớn mà mới được xây dựng.
Thì cái hạ tầng về cấp nước người ta đảm bảo cái việc chống thất thoát nước.
Chứ còn những cái vùng mà những cái đô thị cũ thì thường các cái hệ thống cấp nước ấy, bây giờ nó đã cũ.
Và việc rò rỉ thất thoát nước rồi thất thu từ các cái dịch vụ đấy.
Và cùng với đó là với cái hạ tầng cũ, ta không thể có những cái thiết bị mà gắn vào đấy để mà giám sát được nó thất thoát nước từ đâu.
chứ còn bây giờ những cái khu đô thị đó
Đô thị mới, người ta có thể có những các cái thiết bị, ví dụ như việc đo áp trên đường ống.
Thì người ta phát hiện ra những cái chỗ nào có thể rò rỉ.
Hoặc là những chỗ nào đấy mà mất nước do những cái hành vi mà người ta cố tình ăn trộm nước.
Thì người ta có thể phát hiện ra được.
Thì đấy cũng là những cái giải pháp để chống cái thất thoát nước.
Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Khuyến đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin cảm ơn. Trên thế giới, hiện cứ 3 người thì có một người sống trong tình trạng thiếu nước. Theo dự báo, dân số thế giới sẽ tăng thêm 2 đến 3 tỷ.
Người nữa vào năm 2050, nguồn nước trong đó bao gồm cả nước.
Đó là những gì mà hệ thống xử lý mang tên Zernike Omni của tỷ phú Bill Gates làm được.
Khi nó có khả năng biến chất thải thành điện, thành tro và cả nước uống.
Theo tính toán, hệ thống này đủ sức biến 14 tấn chất thải thành điện và nước uống mỗi ngày.

Hệ thống này đã được thử nghiệm lần đầu tiên tại thành phố Dakar của Senegal thuộc châu Phi vào đầu năm 2000.
Dhaka vốn là nơi có tới 1,2 triệu cư dân không tiếp cận được với hệ thống cống.
Trong sinh hoạt, người dân ở đây thường bỏ chất thải trong xô, đào hố và đổ xuống ở những khu vực quanh nơi sinh sống.
Đây là môi trường lý tưởng cho bệnh tả và bệnh thương hàn sinh sôi.
Sự xuất hiện của hệ thống xử lý Zernike Omni đã góp phần giải quyết 1/3 lượng chất thải ở Dhaka.
Thành những sản phẩm hữu ích.
Sau khi được chính quyền thành phố Dhaka chấp thuận cho cỗ máy hoạt động.
Bill Gates và các cộng sự của ông tiếp tục nghiên cứu để cỗ máy sẽ vận hành tốt hơn.
Với kích thước nhỏ hơn và giá bán rẻ hơn trong tương lai.
Những hình ảnh thú vị vừa rồi đã khép lại nội dung chính của chương trình 30 phút chiều hôm nay.
Trong ít phút còn lại của chương trình, mời quý vị cùng thư giãn với tiểu mục Góc Cuộc Sống của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.